Tiếp đại sứ Vương quốc Ả Rập Xê Út, ông Saud Al Suelim, Thủ tướng bày tỏ tin tưởng đại sứ sẽ có nhiệm kỳ thành công tại Việt Nam.
Đóng góp vào mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước, thúc đẩy quan hệ hai nước trên mọi mặt, trong đó có thương mại và đầu tư.
Thủ tướng cũng đề nghị hai nước phối hợp tốt và ủng hộ trên các diễn đàn đa phương.
Nhấn mạnh năm 2020 là năm quan trọng với cả hai nước khi Việt Nam là chủ tịch ASEAN và Ả Rập Xê Út là chủ tịch G20.
Thủ tướng mong muốn hai nước nỗ lực thúc đẩy quan hệ hợp tác song phương và đa phương.
Đại sứ Ả Rập Xê Út nhấn mạnh Ả Rập Xê Út rất coi trọng quan hệ với Việt Nam trong nhiệm kỳ này.
Nhiệm vụ quan trọng của đại sứ là thúc đẩy quan hệ hai nước trên mọi lĩnh vực, trong đó có thương mại và đầu tư.
Đại sứ bày tỏ tin tưởng trong nhiệm kỳ của mình sẽ chứng kiến sự phát triển không ngừng của Việt Nam.
Đồng thời mong muốn nhận được sự hỗ trợ của các cơ quan chức năng của Việt Nam.